Lấy ví dụ, chúng ta đã từng nghe một câu chuyện về con chim mật ngu, đúng không ạ? Một anh bạn Hà Đông trong một giây phút gọi là giải lao thôi, ông nghĩ cậu đã nghĩ ra một cái trò chơi mà nếu mà biết cách khai thác có thể kiếm về một hàng tỷ đô la. Rất tiếc là anh bạn chưa có kinh nghiệm và chúng ta cũng chưa có.
Kinh nghiệm để hỗ trợ họ. Do đó là những cái.
Cơ hội như vậy nó bị tuột mất.
Nhưng chúng tôi tin rằng với người Việt Nam.
Và với thời gian tới sẽ có rất nhiều cơ hội chúng ta.
Nếu biết cách đón nhận, khai thác sẽ có được.
Rất nhiều những cái hình ảnh, có rất nhiều.
Những cái thành công theo kiểu như vậy.
Rõ ràng là chúng ta xác định cái trọng tâm, phải không ạ?
Vâng, thưa quý vị và các bạn, để đẩy.
Nhanh quá trình vượt bẫy thu nhập trung bình.
Và bắt kịp một số nền kinh tế châu Á.
Việt Nam cần nỗ lực tạo dựng nền tảng.
Cho tăng trưởng cao, trong đó chú trọng.
Ứng dụng công nghệ vào sản xuất, kinh doanh.
Và phân phối. Nếu Việt Nam.
Biết biến thách thức hiện có.
Thành cơ hội thì mục tiêu trở thành.
Quốc gia có thu nhập trung bình cao.
Sẽ càng rộng mở hơn.